Và cũng là một trong những cơ hội để đa dạng phương thức giáo dục trong tương lai.
Là cú hích quan trọng để thúc đẩy việc chuyển đổi số trong hoạt động giáo dục và đào tạo.
Tại tổ chức giáo dục Yola, bên cạnh việc từ chối nhận học viên trong giai đoạn này.
Là việc phát triển hệ thống đào tạo trực tuyến để đảm bảo an toàn trong thời gian dịch bệnh.
Nền tảng học trực tuyến Yola Smart Learning đã giúp chúng tôi đáp ứng phù hợp với hoàn cảnh khó khăn hiện tại.
Tất cả các học viên vẫn được cập nhật kiến thức.
Và thực hành kỹ năng tiếng Anh liên tục trong thời gian nghỉ ở nhà tránh dịch.
Thêm vào đó, Yola đã hoàn thiện và đưa vào sử dụng hệ thống khi xếp lớp trực tuyến.
Cho phép học viên mới kiểm tra trình độ và học thử miễn phí.
Trong khi chờ đợi các trung tâm của chúng tôi mở cửa trở lại.
Học trực tuyến cũng đang là giải pháp mà nhiều học sinh và phụ huynh tại tp hcm.
Đã lựa chọn để không bị gián đoạn thời gian học tập và bồi dưỡng ngoại ngữ.
Mặt khác, đây cũng là giải pháp có nhiều ưu điểm trong bối cảnh nước ta nói riêng.
Và thế giới đang bước vào cuộc cách mạng 4.
Và Việt Nam đang trong quá trình chuyển đổi sang nền kinh tế số.
So với cái hình thức học trước đây thì con rất là thích lớp học trực tuyến.
Tại vì con có thể vừa đi chơi, vừa đi nước này nước kia.
Nhưng mà con vẫn có thể tương tác và học được với các bạn và các thầy cô.
Khi mà bé học cái lớp online thì các bé được tương tác trực tiếp với lại thầy cô.
Cũng như là gặp gỡ các bạn cùng.
Có những cái hoạt động ở trên lớp cùng với bạn online luôn.
Thì tôi thấy đây là một cái cơ hội mà để con có thể vẫn còn cập nhật được các kiến thức.
Còn đây là mô hình trồng rau sạch theo phương pháp thủy canh.
Dựa trên các kiến thức công nghệ của nhóm học sinh lớp 10.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Huệ, thành phố Vũng Tàu.
Đã nhận được sự quan tâm và dần được mở rộng thí điểm.
Bằng những kiến thức đã học, nghiên cứu và trải nghiệm thực tế.
Cùng với sự hướng dẫn của cô giáo, các quy trình sản xuất đều áp dụng khoa học công nghệ.
Nhằm đảm bảo chất lượng của sản phẩm.
Và đây cũng là một trong những thành công của hệ thống giáo dục.
Khi vận động công nghệ vào giáo dục, góp phần đạt mục tiêu giáo dục 4.0 để công nghiệp 4.
Tăng cái hứng thú trong việc học hơn.
Ngoài ra thì các cái kiến thức trên lớp rất là khô.
Và rất là một số bạn thậm chí là còn không hiểu gì cả.
Thì cái mô hình này nó sẽ giúp đỡ rất nhiều.
Phát triển giáo dục trên nền tảng công nghệ.
Tập đoàn Giáo dục Nguyễn Hoàng là một trong những đơn vị hàng đầu tại Việt Nam.
Tại đây, hệ thống trường mầm non quốc tế Sài Gòn Academy.
Hệ thống trường liên cấp hội nhập quốc tế iSchool.
Với những chương trình giáo dục phát triển toàn diện.
Hướng đến mục tiêu học để hội nhập quốc tế.
Đạt 5 tiêu chí: chuẩn nhân cách, giỏi tiếng Anh.
Khi tốt nghiệp 12 đạt IELTS 6.5.
Giàu kỹ năng, sành công nghệ, mê thể thao và nghệ thuật.
Còn tại công ty cổ phần mạng trực tuyến Việt Sinh.
Một trong những công ty đi đầu về lĩnh vực ứng dụng công nghệ trong giáo dục.
Thì tập trung vào các lĩnh vực như.
Cung cấp dịch vụ thư viện giáo dục số.
Các phần mềm giáo dục và dịch vụ giá trị gia tăng.
Triển khai hệ thống giảng dạy tương tác ActiveBoard.
Của tập đoàn giáo dục đa quốc gia Promethean.
Vương quốc Anh.
Một tập đoàn đang dẫn đầu thế giới về giải pháp công nghệ bản dạy học tương tác.
Chúng tôi xây dựng các hệ thống về nội dung số.
Cho các cái môn học.
Từ mầm non cho đến lớp 12.
Bên cạnh đó, chúng tôi xây dựng các cái mô hình giáo dục STEM.
Và chúng tôi xây dựng các hệ thống kiểm tra đánh giá.
Ứng dụng cái trí tuệ nhân tạo.
Cũng như là các hệ thống blockchain để đảm bảo rằng là.
Cái việc mà chúng ta có thể là tối ưu hóa được cá nhân người học.
Tại triển lãm công nghệ giáo dục quốc tế Việt Nam Best 2019.
Tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có nhiều giải pháp công nghệ tiên tiến và công nghệ thông tin.
Áp dụng trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Mở ra nhiều cơ hội hợp tác cho ngành giáo dục.
Không chỉ ở Việt Nam mà nhiều nước đang phát triển trong khu vực.
Và trên thế giới đều phải đối mặt với những thách thức lớn.
Về sự thiếu hụt lao động có trình độ cao và kỹ năng chuyên nghiệp.
Để đáp ứng được nhu cầu đặt ra từ cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Vấn đề đặt ra là làm thế nào để tiếp tục nâng cao.
Việc ứng dụng công nghệ trong giáo dục.
Tạo ra hiệu quả và năng suất tối đa của hoạt động dạy và học.
Mở ra nhiều cơ hội hợp tác giữa các đối tác nước ngoài.
Với các đối tác trong nước, khi Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đang đẩy mạnh triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Ngoài học liệu điện tử thì đó là các cái phần mềm.
Các platform, hệ thống để đào tạo e-learning, đào tạo online.
Thì cái này là hiện nay thì kể cả các cái trường trong nước.
Thì các đơn vị trong nước thì cũng đã phát triển được.
Nhưng mà các đối tác nước ngoài.
Họ phát triển những cái hệ thống nó thông minh hơn.
Nó phức tạp hơn thì chúng ta tùy cái điều kiện của mỗi trường.
Mỗi đơn vị địa phương thì chúng ta hoàn toàn.
Chúng ta có thể lựa chọn một cái công nghệ với một cái chi phí nó phù hợp với mình.
Đầu tư phát triển giáo dục đào tạo và sàng lọc.
Bồi dưỡng nguồn nhân lực chất lượng cao từ nhiều năm qua.
Vẫn luôn là mục tiêu được thành phố Hồ Chí Minh đặt lên hàng đầu.
Điều này thể hiện rõ ở những đề xuất đổi mới đột phá.
Những sáng tạo trong cách nghĩ, cách làm và sự quan tâm của thành phố.
Thành phố cũng đã phê duyệt đề cương, đề án phát triển tổng thể giáo dục đào tạo tp Hcm đến năm 2030.
Theo đó, thành phố sẽ tập trung đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, tự tin và năng động.
Với lộ trình đến năm 2020, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Thành phố sẽ có thêm các cơ chế riêng để tiên phong trong nhiều lĩnh vực.
Trong đó có giáo dục đào tạo.
Khi được tạo điều kiện tốt nhất để áp dụng các mô hình, sáng kiến mới.
Thành phố sẽ tập trung mọi nguồn lực.
Để hoàn thành tốt mục tiêu đã đề ra.
Thưa quý vị.
Mới đây, Thành phố Hồ Chí Minh ra mắt mô hình thí điểm Trung tâm điều hành giáo dục thông minh.
Hệ thống bao gồm xây dựng và quản lý hệ thống báo cáo.
Thuộc phạm vi của Sở Giáo dục Đào tạo bằng công nghệ thông minh.
Trực tuyến, hỗ trợ công tác chỉ đạo, điều hành bằng các công cụ thông minh.
Quản lý lịch làm việc, tích hợp và triển khai hệ thống quản lý văn bản thông minh.
Về ngành giáo dục trên cổng thông tin điện tử, giám sát thông tin trên môi trường mạng.
Tạo hệ sinh thái trực tuyến phục vụ việc soạn giảng, nghiên cứu của thầy.
Và hoạt động tự học của trò, tạo nền tảng xã hội học tập.
Giai đoạn triển khai thí điểm, thực hiện tại quận 1, quận 12 và 5 trường trung học phổ thông.
Gồm Lê Hồng Phong, Trần Đại Nghĩa, Nguyễn Du quận 10, Nguyễn Hiền quận 11, Lê Quý Đôn quận 3.
Những nội dung này sẽ có trong chuyên mục Đô thị thông minh các lần phát sóng tiếp theo.
Còn bây giờ là một công nghệ thông minh. Misa xin giới thiệu tới anh chị trợ lý nhập liệu số QLTH.vn.
Nhân tạo có thể giúp giáo viên nhập điểm, nhập nhận xét cho học sinh.
Mức đạt được.
Viết chữ đều nét, trình bày vở sạch sẽ.
Biết tự học, mạnh dạn trong giao tiếp với mọi người.
Biết thắc mắc những điều chưa hiểu hết.
Tích cực tham gia các hoạt động học tập, tôn trọng mọi người, biết nêu ý kiến của mình.
Thưa quý vị, để đánh giá thành phố thông minh, phải dựa trên mức độ thông minh của cơ sở hạ tầng tác động lên các lĩnh vực.
Dục, y tế, xây dựng, an toàn vệ sinh thực phẩm, v v.
Ngoài ra, thành phố thông minh là thành phố có thể sử dụng dữ liệu để cải thiện mức độ hài lòng của cư dân, du khách và lực lượng lao động.
Hy vọng chuyên mục Đô thị thông minh sẽ tạo nên kênh tương tác hiệu quả giữa chính quyền và người dân với tiêu chí gần gũi và thiết thực nhất.
Chúng tôi cũng rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả, những hiến kế của quý vị về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở, mong được gửi về qua hộp thư đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Xin cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hẹn gặp lại quý vị trong chuyên mục này vào 20 giờ 20 phút thứ năm tuần sau. Xin kính chào tạm biệt.